Với chủ đề Cùng nắm chặt tay nhau từ giờ về sau, lễ hội Việt Nhật năm 2000.
Thể hiện khát vọng chung của lãnh đạo và nhân dân hai nước.
Mong muốn thắt chặt hơn nữa tình hữu nghị hợp tác.
Cùng chung tay xây dựng tương lai tốt đẹp hơn cho hai dân tộc.
Đóng góp tích cực vào hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển của khu vực và thế giới.
Là lời khẳng định của Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang.
Trong buổi khai mạc lễ hội vừa diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trong bối cảnh hội nhập giữa Việt Nam với các nước trên thế giới nói chung.
Các nước trong khu vực nói riêng, lễ hội Việt Nhật năm hai nghìn.
Được xem là cơ hội thúc đẩy hợp tác song phương giữa hai nước Việt Nhật.
Trong nhiều lĩnh vực như kinh tế, thương mại và lao động.
Đồng thời mở ra các lĩnh vực mới như môi trường, chuyển đổi số, chuyển đổi xanh, công nghệ cao.
Tại Nhật Bản, hiện đang có nhiều nhà hàng và cửa hàng bán sản phẩm Việt Nam đang được ưa chuộng.
Ở chiều ngược lại, giới trẻ Việt Nam cũng đang đặc biệt yêu thích văn hóa và ẩm thực Nhật Bản.
Có nhiều ý nghĩa để kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao, cùng bước vào năm 2024, năm đầu tiên triển khai khuôn khổ quan hệ đối tác chiến lược toàn diện vì hòa bình và thịnh vượng tại châu Á và trên thế giới. Chúng tôi tin tưởng rằng lễ hội Việt Nhật năm nay sẽ thu hút sự tham gia đông đảo.
Của nhân dân hai nước, mang đến những trải nghiệm đa màu sắc về đất nước.
Con người, nghệ thuật ẩm thực tinh tế cũng như những nét đẹp văn hóa truyền thống của mỗi nước.
Thúc đẩy hợp tác giao lưu nhiều mặt giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Trải qua 9 lần tổ chức, lễ hội Việt Nhật không chỉ là một sự kiện giao lưu văn hóa đa sắc.
Mà còn trở thành một trong những diễn đàn quan trọng.
Góp phần mang lại những lợi ích thiết thực trong hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư.
Sau 11 năm kể từ lần đầu lễ hội được tổ chức vào năm 2000.
Đến nay, tổng kim ngạch thương mại giữa Nhật Bản và thành phố Hồ Chí Minh.
Tăng từ 3,2 tỷ đô la Mỹ năm 2013 lên 5,3 tỷ đô la Mỹ.
Đầu tư của Nhật Bản vào thành phố Hồ Chí Minh năm 2013 là 100 triệu đô la Mỹ.
Cũng tăng lên con số 5,2 tỷ đô la Mỹ.
Thành phố Hồ Chí Minh vui mừng nhận thấy quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Đang ở giai đoạn phát triển tốt đẹp nhất từ khi chính thức thiết lập vào năm.
Được minh chứng rõ nét qua việc hai nước chính thức nâng tầm quan hệ.
Lên thành đối tác chiến lược toàn diện vì hòa bình và phồn vinh ở châu Á và trên thế giới.
Trong chuyến thăm Nhật Bản của Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng vào tháng 11 năm 2023 vừa qua.
Có thể nói, sự phát triển vượt bậc cả về chất và lượng.
Của mối quan hệ song phương không chỉ nhờ vào sự quyết tâm, ý chí nỗ lực chung của lãnh đạo cấp cao hai nước.
Mà còn dựa trên nền tảng sự ủng hộ và hợp tác, giao lưu sôi động giữa nhân dân hai bên.
Năm 2023 vừa qua thì lễ hội đã thu hút được hơn 500.000 người. Lễ hội lần thứ 8.
Tuy nhiên, chúng ta cũng hiểu là mặc dù lễ hội được tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng đây là lễ hội do Việt Nam và Nhật Bản đồng tổ chức, với ý nghĩa là lễ hội mang tầm quốc tế.
Và sẽ quảng bá các giá trị về văn hóa Việt Nam và Nhật Bản ra toàn thế giới.
Tôi cũng hy vọng thông qua lễ hội này, vừa quảng bá được nét đặc sắc văn hóa của Việt Nam và Nhật.
Bản ra toàn thế giới và góp phần giữ gìn hòa bình ổn định của châu Á và thế giới. Như vậy.
Tôi xin nhấn mạnh, đây sẽ là sự kết hợp của những sự hợp tác tuyệt vời giữa hai nước Việt Nam và Nhật Bản.
Lễ hội Việt Nhật tại thành phố Hồ Chí Minh đã trở thành một thương hiệu, một sự kiện giao lưu văn.
Hóa thân thuộc, có nội dung phong phú và quy mô lớn, được người dân thành phố nói riêng và người dân.
Hai nước nói chung mong chờ mỗi dịp đầu xuân. Trong khuôn khổ lễ hội lần thứ 9 năm nay.
Mang đến những trải nghiệm đa sắc màu về đất nước, con người, những nét đẹp văn hóa.
Truyền thống và nghệ thuật ẩm thực tinh tế của mỗi nước, qua đó cảm nhận rõ hơn sự gắn kết và tiềm.
Năng cùng phát triển của hai đất nước trong tương lai. Đây cũng là lần đầu tiên mà mình tới cái.
Lễ hội Việt Nhật như thế này thì không khí rất là vui, sôi động, đi tham quan mình được thử được rất là.
Nhiều cái sản phẩm đa dạng của là Nhật Bản và Việt Nam, cũng biết về văn hóa của Nhật Bản. Mình rất.
Là quý trọng những cái chương trình như vậy để mình có cơ hội được tiếp xúc giao lưu văn hóa giữa.
cái Việt Nam và Nhật Bản. Lễ hội Việt Nhật năm 2024 diễn ra bao gồm các hoạt động chính như giao.
Lưu thương mại, ẩm thực và du lịch, quảng bá sản phẩm và giao lưu văn hóa nghệ.
Thuật hai nước, hội thảo và hội đàm thương mại xúc tiến du lịch Nhật Bản tại Việt Nam.
Trong khuôn khổ lễ hội Việt Nhật lần thứ 9, người dân và du khách được trải nghiệm nhiều hoạt động.
Thú vị như xem các điệu múa truyền thống Nhật Bản, thưởng thức âm nhạc J-pop.
Sôi động từ các nhóm nhạc nổi tiếng, tham gia hoạt động cosplay, khám phá thế giới anime, manga.
Vừa rồi là những nội dung trong nhịp sống 24 trên 7.
Còn bây giờ Quang Huy xin mời quý vị trở về trường quay Hà Nội để tiếp tục theo dõi bản tin.